Theo Ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 18 h ngày 16 tháng 7, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Có thêm 3 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Trong 381 ca mắc, số ca điều trị khỏi là 356 ca, chiếm 93,4%.
Số ca còn đang điều trị là 25 ca, chiếm 6,6%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 10.100.
123 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 81 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 9.634 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 408 người.